Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến Thủ tướng Lào Thonglun Sisulit.
Đang có chuyến thăm chính thức Việt Nam theo lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Tại buổi hội kiến, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng gặp lại Thủ tướng Thongloun Sisoulith.
Đồng thời chúc mừng đồng chí Thongloun Sisoulith về những kết quả đã đạt được trong chuyến thăm chính thức Việt Nam lần này.
Cuộc hội đàm giữa hai thủ tướng đã thành công tốt đẹp, hai bên đã ra tuyên bố chung Việt Nam Lào.
Về tăng cường quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện trong tình hình mới.
Cũng như ký kết những văn bản quan trọng để tăng cường hợp tác giữa hai nước.
Trong đó có Nghị định thư về sửa đổi hiệp định giữa Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào về dự án xây dựng nhà Quốc hội Lào.
Thủ tướng Lào Thonglun Sisulit vui mừng thông báo, chuyến thăm chính thức Việt Nam lần này.
Hai thủ tướng đã hội đàm thành công, hai bên đã ký kết và trao đổi 8 văn kiện hợp tác.
Đồng thời đề nghị Quốc hội hai nước tăng cường giám sát việc thực hiện các văn bản thỏa thuận hợp tác.
Mà hai chính phủ đã ký kết.
Thủ tướng Thongloun Sisoulith cũng nêu rõ, hai bên sẽ nỗ lực thực hiện các văn kiện đã ký kết.
Nhằm tạo đột phá trong quan hệ song phương, đồng thời cùng nhau tháo gỡ, giải quyết khó khăn.
Vướng mắc nảy sinh trong quá trình hợp tác.
Hai bên cũng đã trao đổi và chia sẻ kinh nghiệm về nhiều nội dung cụ thể liên quan tới cơ chế phối hợp.
Giữa Quốc hội và Chính phủ, quy trình xây dựng văn bản quy phạm pháp luật về công tác giải quyết.
Khiếu nại tố cáo và cơ chế giám sát của Quốc hội với hoạt động này, về mối quan hệ giữa Hội đồng.
Nhân dân cấp tỉnh với Quốc hội và quy trình bổ nhiệm lãnh đạo cấp tỉnh.
Về cơ chế kiêm nhiệm chức vụ lãnh đạo ở địa phương.